Đối tượng khai nhận được một người đàn ông đặt vấn đề thuê chở khách đến khu vực biên giới để đưa họ xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động tự do với mức tiền công là 1.500.000 đồng.
Đối tượng đã sử dụng xe ô tô để đón 6 khách bao gồm 2 nam và 4 nữ từ thành phố Lạng Sơn và thị trấn Lộc Bình đến khu vực biên giới thuộc xã Tú Mịch, huyện Lộc Bình.
Sau đó sẽ có người tiếp tục đón và đưa dẫn họ vượt biên.
Cả 6 công dân trên cho biết để sang được Trung Quốc, họ phải trả chi phí cho người môi giới từ 4.500 nhân dân tệ đến 5.000 nhân dân tệ một người.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Nam tiếp viên hàng không của hãng hàng không Vietnam Airlines cũng chính là bệnh nhân số 1342 vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đề nghị truy tố vì làm lây lan dịch bệnh COVID-19 cho nhiều người.
Theo kết quả điều tra của cơ quan chức năng, ngày 14 tháng 11 năm 2020, bị can Dương Tấn Hậu đi trên chuyến bay từ Nhật Bản về Việt Nam và được tổ chức cách ly theo quy định tại cơ sở cách ly của Vietnam Airlines.
Tuy nhiên, trong quá trình cách ly, Dương Tấn Hậu không thực hiện nghiêm quy định về cách ly và trở thành bệnh nhân số 1342 sau khi nhiễm virus SARS-CoV-2 từ một bệnh nhân khác trong cơ sở cách ly.
Trong thời gian tự cách ly tại nhà, nam tiếp viên tiếp xúc với nhiều người, làm lây bệnh cho thầy giáo dạy tiếng Anh là bệnh nhân số 1300.
Sau đó thầy giáo tiếng Anh lại tiếp xúc và lây bệnh cho các bệnh nhân số 1348 và 1300.
Trước khi thực hiện chuyến bay VN 5301, Hậu có thực hiện các chuyến bay khác nhưng kết quả âm tính với COVID-19 và cả nước không ai bị nhiễm bệnh.
Trong quá trình thực hiện chuyến bay, Hậu luôn mặc đồ bảo hộ, toàn bộ chuyến bay không có nhiễm covid mười chín.
Do đó, có đủ căn cứ để xác định Hậu nhiễm COVID-19 trong khu cách ly tập trung của Vietnam Airlines. Bản tin chiều.